các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cảm ơn quý vị khán giả đã luôn quan tâm và đồng hành cùng báo Sức khỏe và Đời sống trong thời gian qua.
Bằng những thông tin nhanh, chuẩn xác và thời sự, kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất, nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 9 tháng 9 năm 2021.
Tình hình dịch covid mười chín.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 17 h ngày 8 tháng 9 đến 17 h ngày 9 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.420 ca nhiễm mới.
Trong đó có 21 ca nhập cảnh và 12.399 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 5.549 ca, Bình Dương 4.531 ca, Đồng Nai 880 ca, Long An 412 ca, Tây Ninh 161 ca, Kiên Giang 135 ca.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
An 8 ca, Gia Lai 7 ca, Quảng Ngãi 6 ca, Hưng Yên 4 ca, Cà Mau 4 ca, Bắc Ninh 2 ca, các tỉnh Trà Vinh, Quảng Trị, Ninh Thuận, Bắc Giang mỗi nơi 1 ca, trong đó có 6.138 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước đã giảm 264 ca. Tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 1.759 ca, Bình Dương tăng 1.359 ca, Đồng Nai tăng 66 ca, Long An tăng 40 ca, Tây Ninh giảm 10 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 12.750 trường hợp.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Việt Nam có 576.096 ca nhiễm, đứng thứ 50 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 158 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 5.856 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 571.745 ca, trong đó có 335.396 bệnh.
Đã được công bố khỏi bệnh.
Có 9 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước, đó là Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên và Vĩnh Phúc.
Có 7 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai. 5.
Tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh.
78.703 trường hợp, Bình Dương 146.296 trường hợp, Đồng Nai 32.059 trường hợp, Long An 27.216 trường hợp và Tiền Giang 11.270.
Tiếp tục là tình hình điều trị.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 12.523 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 338.170 người.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là.
6.417 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.101 trường hợp, thở oxy dòng cao HFNC 1.192 trường hợp, thở máy không xâm lấn 173 trường hợp, thở máy xâm lấn 916 trường hợp, ECMO 35 trường hợp.
Về số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC, kcb.vn ghi nhận 272 ca tử vong.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 203 ca, Bình Dương 40 ca.
Đồng Tháp 6 ca, Tiền Giang 5 ca, Cần Thơ 1 ca, Khánh Hòa 2 ca, Đà Nẵng.
Trong 2 ngày mùng 8 mùng 9 là 3 ca, Hà Tĩnh 1 ca, Quảng Nam, Tây Ninh, Vĩnh Long mỗi nơi 1 ca.
Bổ sung 73 ca tử vong trong thời gian trước đó, bao gồm tỉnh Đồng Nai 64 ca, tỉnh Kiên Giang 5 ca, tỉnh Bình Thuận 4 ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 310 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 14.470 ca, chiếm tỷ lệ 2,5%.
So với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới hiện là 2.
Mới đây, Chính phủ đồng ý bổ sung 14.620 tỷ đồng từ số kinh phí cắt giảm tiết kiệm chi của ngân sách trung ương năm 2021.
Vào nguồn dự phòng để tập trung cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày 9 tháng 9, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã ký thay Thủ tướng ban hành nghị quyết về phương án sử.
Dụng nguồn kinh phí cắt giảm, tiết kiệm chi của ngân sách trung ương năm 2021.
Theo đó, các thành viên chính phủ quyết nghị thông qua phương án sử dụng nguồn kinh phí cắt giảm, tiết kiệm của ngân sách trung ương.
Để bổ sung cho nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2021, tập trung cho phòng chống dịch COVID-19 như đề nghị của Bộ Tài chính.
Chính phủ giao Bộ Tài chính chịu trách nhiệm về nội dung và tính chính xác của số liệu báo cáo.
Bộ trưởng Tài chính thừa ủy quyền Thủ tướng Chính phủ thay mặt Chính phủ báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho.
Cho phép sử dụng bổ sung 14.620 tỷ đồng số kinh phí cắt giảm tiết kiệm chi của ngân sách trung ương năm 2021.
Vào nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2021 để tập trung cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái ký quyết định về việc xuất cấp hàng từ nguồn dự trữ quốc gia.
Cho Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ để thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, Bộ Tài chính xuất cấp 40 bộ nhà bạt cứu sinh và 4 bộ máy phát điện cho thành phố Cần Thơ.
Để phòng chống dịch.
Thưa quý vị, tất cả các chuyên gia phòng chống dịch COVID-19 ở bất kỳ quốc gia nào.
Cũng luôn có một câu tiền đề rất đáng chú ý.
Dù tình hình có khó khăn đến mấy cũng phải quyết bảo vệ hệ thống y tế.
Với lực lượng tuyến đầu là các y bác sĩ làm nòng cốt.
Những thước phim trong chương trình VTV đặc biệt mang tên Ranh giới.
Đã thuật lại những cảnh tượng khó quên tại khu K1 Bệnh viện Hùng Vương, thành phố Hồ Chí Minh.
Những bước chân hối hả, những cuộc điện thoại 24 trên 7.
Những thao tác điềm tĩnh với cái đầu lạnh.
Dù rằng trái tim đang nôn nóng giành giật lại mạng sống cho từng người dân khỏi lưỡi hái tử thần.
Bấy nhiêu cũng đủ để làm nước mắt bao người phải rơi vì xót xa hồi hộp.
Căng thẳng, bất lực, xúc động và cả vỡ òa.
Nhưng đó chỉ là một mảnh ghép nhỏ của một bức tranh rất lớn.
Đã và đang diễn ra ngày đêm ở thành phố này.
Thật khó có thể nói hết được những vất vả và hy sinh của đội ngũ Blues trắng.
Những lúc cao điểm, họ phải làm việc.
Đến 12 giờ mỗi ngày, thậm chí phải làm thêm việc hành chính.
Những bộ đồ bảo hộ nóng nực, bí bách hàng chục giờ một ngày.
Những bữa cơm nuốt vội, những giấc ngủ chập chờn.
Những lúc ngất xỉu vì kiệt sức, những tháng ngày xa con nhỏ, người thân.
Những phút giây tất bật chuẩn bị thiết bị cứu người.
Những thời khắc nhanh nhanh nhanh, nguy cấp lắm rồi, cố lên.
Đừng bỏ cuộc chị ơi, thở đi, cố gắng hít sâu, thở ra.
Đừng ngủ, không được ngủ, phải thở đi chị ơi.
May quá, ổn rồi, tốt rồi, sống rồi.
Và cũng có những khi thẫn thờ vì để vụt mất bàn tay một ai đó về bên kia thế giới.
Chúng tôi xin lỗi, rất tiếc, nhưng.
Đời sống tinh thần của các y bác sĩ có lẽ sẽ khó có thể vẽ nên một đồ thị nào đó rõ ràng.
Nếu không muốn nói là một bức tranh nguệch ngoạc, lộn xộn cảm xúc.
Có bệnh nhân nghe lời, nhưng cũng nhiều người trong cơn hoảng loạn hoặc hôn mê đã không thể hợp tác.
Có bệnh nhân đã mạnh mẽ vượt qua, nhưng cũng có những người gục ngã, chấp nhận rời cõi tạm.
Có người mừng rỡ đón người thân trở về từ ranh giới sinh tử.
Nhưng cũng có những người cắn chảy máu bờ môi vì thứ cảm giác đau đớn tột cùng.
Khi người thân chỉ qua một đêm đã rời ranh giới của sự sống.
Có gia đình mất đi một người thân đã đau như cắt da cắt thịt.
Nhưng cũng nhiều gia đình không còn nước mắt khi người thân lần lượt ra đi.
Hàng ngàn người nằm xuống trong đợt dịch kỳ này.
Là vô số nỗi đau, day dứt mà các y bác sĩ đã phải cảm nhận và chịu đựng.
Nhưng khác với tất cả mọi người còn lại.
Đều có thời gian vui mừng đoàn viên hoặc khóc cho đã khi người thân lìa trần thế.
Các y bác sĩ lại không có thời gian cho bản thân mình.
Cho những cảm xúc của hỉ nộ ai ố.
Những cung bậc cảm xúc mà mỗi một người đều phải trải qua trong những ngày dịch dã.
Thiên chức của họ khiến Blues trắng không được phép để cảm xúc vượt quá mức kiềm chế.
Hoặc cũng không có đủ thời gian để lún sâu vào sự bi thương.
Họ phải chiến đấu.
Chính phủ và chính quyền địa phương đã có những ưu tiên nhất định cho lực lượng y tế tuyến đầu.
Từ vaccine đến bảo hộ cũng như một số chế độ an sinh.
Tuy nhiên, bấy nhiêu vẫn là chưa đủ.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Trưởng bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại tp Hcm cho biết.
Việc chăm lo đời sống của nhân viên y tế còn nhiều bất cập.
Làm quá nhiều thời gian, lượng công việc quá tải.
Không đảm bảo, nhiều người phơi nhiễm.
Một số nhân viên y tế và lực lượng chống dịch đã tử vong sau khi mắc COVID-19.
Đó là chưa kể đến những sang chấn tâm lý của đội ngũ này khi căng thẳng trong thời gian dài.
Trong bối cảnh đó, dù khó khăn đến mấy.
Thì nhà nước cũng phải cấp bách thực hiện các giải pháp giảm tải.
Đảm bảo điều kiện sống, làm việc và sinh hoạt an toàn.
Và đầy đủ nhất cho các y bác sĩ và nhân viên y tế.
Bảo vệ lực lượng tuyến đầu này cũng là bảo vệ cả hệ thống y tế của Việt Nam.
Để có thể chống dịch lâu dài.
Có đổ thêm tiền của, nhân lực vào vùng tâm dịch như thành phố Hồ Chí Minh lúc này.
Thì cũng không sợ thừa.
Chúng ta cùng quay trở lại với công tác chống dịch tại thủ đô.
Mới đây, theo phản ánh của người dân.
Hai thanh tra giao thông cùng một làn kiểm soát được mở.
Khiến cho hàng nghìn phương tiện đã có mã luồng xanh vận tải.
Ùn ứ kéo dài trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Được biết, lực lượng chức năng chỉ mở hai làn kiểm soát để qua trạm thu phí.
trong đó có một làn dành cho xe luồng xanh
Cho xe luồng xanh vận tải do thanh tra giao thông phụ trách.
Làn còn lại dành cho các phương tiện khác do cảnh sát giao thông kiểm tra.
Tại làn kiểm soát xe luồng xanh vận tải.
Hai thanh tra giao thông quét mã QR từng phương tiện.
Và kiểm tra hành chính của tài xế.
Giấy vận tải luồng xanh của xe này không hợp lệ.
Nam tài xế sau đó cho biết giấy trên kính xe đã hết hạn.
Và người này lấy mã QR mới từ trong xe ra.
Mất gần 5 phút, ô tô này mới có thể di chuyển.
Ngoài mã QR luồng xanh vận tải.
Các giấy tờ có liên quan của tài xế cũng được thanh tra giao thông kiểm soát chặt.
Việc này được thực hiện theo chỉ đạo của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Nhằm kiểm soát các phương tiện đi từ vùng dịch.
Và ngăn tình trạng tài xế lợi dụng được cấp mã luồng xanh vận tải.
Để chở người và hàng hóa vi phạm.
Một ô tô tải được cấp mã vận tải luồng xanh.
Tuy nhiên, hành trình của phương tiện không được đi qua khu vực cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Lực lượng thanh tra giao thông sau đó yêu cầu tài xế lập tức quay đầu.
Việc kiểm soát tất cả xe trong khi chỉ có một làn dành cho phương tiện luồng xanh được qua chốt.
Khiến cho lượng lớn phương tiện bị ủn tắc.
Trong hình, hàng trăm ô tô đang chuyển hướng để vào khu vực làn kiểm soát xe luồng xanh.
Gây ra xung đột giao thông.
Tài xế Lê Văn Cương đi từ Ninh Bình cho biết.
Anh mất gần 40 phút để chờ đợi thoát khỏi khu vực ùn tắc.
Thời tiết đang giao mùa, nắng oi cùng với khói xe.
Khiến hàng chục con lợn của tôi có nguy cơ chết nếu phải chờ đợi thêm.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3.
Cục Cảnh sát Giao thông triển khai lực lượng từ xa.
Yêu cầu các tài xế đi đúng vào luồng phương tiện.
Để tránh gây xung đột khi nhập vào làn kiểm soát luồng xanh vận tải.
Hàng dài ô tô ùn ứ trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Lúc 10 giờ 20 phút, đoạn đường ùn tắc khoảng 3 đến 4 km theo hướng vào nội đô.
Tài xế Nguyễn Văn Ba ở Tam Điệp, Ninh Bình cho biết.
Anh ủng hộ việc lực lượng chức năng kiểm soát chặt.
Để ngăn ngừa nguy cơ dịch bệnh lây lan.
Tuy nhiên, lực lượng tại chốt cần tăng cường và mở nhiều làn hơn nữa.
Chỉ có một làn dành cho xe luồng xanh với hai thanh tra giao thông như vậy.
Là quá tải, gây ùn tắc và ảnh hưởng lớn đến thời gian và chi phí đi lại của chúng tôi.
Anh ba nói.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã nhiều lần lên tiếng yêu cầu các địa phương.
Dừng ngay việc ban hành thêm quy định và giấy phép con, cản trở lưu thông hàng hóa.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh HCDC cho hay, tiêm vaccine là công tác được ưu tiên hàng đầu của thành phố.
Để toàn bộ người dân đều có kháng thể với virus SARS-CoV-2.
Từ đó thành phố có thể mở cửa dần các hoạt động và sớm trở lại trạng thái bình thường mới.
Cập nhật đến thời điểm này, có 273.674 trường hợp mắc bệnh phát hiện tại tp hcm.
Trong đó có 273.212 trường hợp nhiễm trong cộng đồng và 461 trường hợp nhập cảnh.
Hiện đang điều trị cho.
40.762 bệnh nhân, trong đó có 2.878 trẻ em dưới 16 tuổi, 2.697 bệnh nhân nặng. Trong ngày 8 tháng.
Có 3.616 bệnh nhân xuất viện, tổng số xuất viện đến nay là 137.208.
Theo HCDC, thành phố triển khai chiến dịch cao điểm tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho người từ 18 tuổi trở lên từ nay đến ngày mười năm.
Chiến dịch với mục đích tiêm phủ toàn bộ mũi 1 cho toàn bộ người trên 18 tuổi.
Sinh sống tại thành phố và những người tiêm mũi 2 đã đủ thời gian.
Các quận huyện đã đánh giá phân loại vùng nguy cơ và thực hiện xét nghiệm đợt 3 từ ngày 7 tháng 9.
Kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh đợt 1, tổng số mẫu đã lấy là 2.063.917, tỷ lệ dương tính là 3,6%.
Đợt 2, tổng số mẫu đã lấy là 1 759 269, tỷ lệ dương tính là 2,7.
Câu chuyện về giấy thông hành, giấy đi đường.
Dường như vẫn là chủ đề nóng được cả xã hội quan tâm.
Mới đây, Bộ Công an đã thông tin chính thức về app khai báo y tế mới.
Cục Quản lý Cảnh sát Hình sự về Trật tự xã hội C06 Bộ Công an thông tin chính thức.
Về việc triển khai 3 phần mềm hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thứ nhất là phần mềm quản lý công dân vùng dịch.
Thông qua khai báo tại địa chỉ website suckhoe.dancuquocgia.gov.vn.
C06 cho biết, đến nay đã có gần 17.000 tài khoản sử dụng.
Hơn 6.600 chốt kiểm soát với 5.263.863 tờ khai qua chốt.
Trong đó có hơn 26.500 shipper hoạt động tại tp hcm.
Phần mềm trên còn dễ dàng triển khai ở các điểm khi có yêu cầu như siêu thị.
Cửa hàng thuốc, trung tâm thương mại mà không cần phải lập chốt do công an kiểm soát.
Đặc biệt, Bộ Công an vừa triển khai ứng dụng VNeID sử dụng trên điện thoại di động.
Của hai hệ điều hành iOS và Android.
Kết hợp đọc mã QR code bằng camera tại các chốt.
Nhằm giảm tải việc tiếp xúc dịch và tăng hiệu quả kiểm soát.
Thời gian tới, C06 sẽ nghiên cứu đề xuất các phương án kiểm soát người nước ngoài vào Việt Nam.
Để truy vết và quản lý cư trú với người nước ngoài.
Thứ hai là phần mềm quản lý công dân diện chính sách hỗ trợ COVID-19.
Được thiết kế trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mục đích nhằm xác minh nhanh chóng thông tin công dân.
Đặc biệt là công dân tạm trú, lưu trú.
Thang cơ nhỡ thuộc diện cần hỗ trợ.
C06 cho hay, đến nay, 63 trên 63 tỉnh thành phố đã sử dụng phần mềm nêu trên.
Lực lượng công an xã, phường, thị trấn phối hợp với ubnd cung cấp.
Thực hiện cập nhật thông tin 547.748 trường hợp thuộc diện chính sách.
Và phát tiền trợ cấp cho 486.942 trường hợp.
Thứ ba là phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Giúp dễ dàng thực hiện cập nhật tình trạng nhiễm và nguy cơ nhiễm COVID-19.
Phần mềm này có sẵn trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và được ứng dụng ngay trên toàn quốc, không phát sinh chi phí đào tạo.
Chuyển giao và người vận hành.
Đến nay, công an địa phương đã thực hiện cập nhật thông tin F0, F1, F2, F3.
Lên hệ thống với hơn 6.300 trường hợp F0, hơn 5.000 trường hợp F1 và gần 7.000 F2.
Cảnh sát khu vực, công an xã thường xuyên cập nhật theo dõi tình trạng.
Của người nhiễm hoặc nghi nhiễm để phục vụ kiểm soát việc giải quyết đi lại.
Thống kê nhanh, chính xác tổng số công dân thuộc diện F0, F1, F2 trên địa bàn quản lý.
Đáng chú ý, phần mềm còn phục vụ kiểm soát tình trạng người dân khi tham gia giao thông.
Và quản lý di biến động dân cư, đặc biệt đối với người có nguy cơ cao nhiễm COVID-19.
Mới đây, câu chuyện về nữ phó chủ tịch phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng đang cùng tổ công tác đi hỗ trợ công nhân khó khăn.
Thì bị một đối tượng dùng xẻng đuổi đánh được rất nhiều người quan tâm.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng vừa thực hiện lệnh khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Bình Hưng, sinh năm 1995, trú tại khu đô thị Ecocham thuộc phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Triểu.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo điều tra, khoảng 15 h 30 phút ngày 5 tháng 9, tổ công tác gồm bà Nguyễn Thị Thùy Phương.
Phó Chủ tịch UBND phường Hòa Hiệp Nam, hai cán bộ phường và Trung úy Lê Duy Khang.
Cảnh sát khu vực Công an phường Hòa Hiệp Nam thực hiện công vụ tại khu đô thị Ecocham.
Tại đây, tổ công tác ghi nhận khó khăn nhằm hỗ trợ thực phẩm cho nhóm công nhân đang phải ở lại các công trình.
Khi tổ công tác đang nói chuyện với công nhân thì Nguyễn Bình Hưng bất ngờ từ trong nhà cầm cuốc chạy ra la lối.
Đối tượng đe dọa cầm cuốc đuổi đánh tổ công tác.
Bị công an yêu cầu trở vào nhà, Hưng tức tối vứt lại cuốc rồi cầm xẻng làm hung khí để tiếp tục đuổi đánh tổ công tác.
Hưng vung xẻng khiến cho nữ phó chủ tịch phường bị ngã ra đất, xây sát và hư hỏng điện thoại di động.
Thấy tình hình căng thẳng, Trung úy Khang đã điện thoại cho lãnh đạo công an phường yêu cầu lực lượng hỗ trợ.
Ngay sau đó, lực lượng hỗ trợ đã có mặt và khống chế Hưng đưa về trụ sở làm việc.
Tại đây, Hưng khai nhận do bản thân uống bia say, đồng thời trước đó có mâu thuẫn với chị ruột trong nhà.
Không kiềm chế được bản thân nên đã gây ra sự việc trên.
Hưng đang bị tạm giam để điều tra về tội danh chống người thi hành công vụ.